Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự Đại hội thi đua yêu nước ngành tư pháp lần thứ 5, giai đoạn
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống ngành tư pháp, đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Tham dự đại hội còn có đại diện bộ ngành và các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua yêu nước ngành tư pháp.
Với chủ đề ngành tư pháp đoàn kết, kỷ cương, sáng tạo, tích cực thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đại hội thi đua yêu nước ngành tư pháp lần thứ 5 có nhiệm vụ đánh giá kết quả thực hiện phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn.
Tuyên dương các điển hình tiên tiến, rút kinh nghiệm và xác định phương hướng phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn
Trong 5 năm qua, nhiều phong trào thi đua yêu nước cán bộ ngành tư pháp như đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Các phong trào thi đua do Thủ tướng Chính phủ phát động.
đã thực sự phát huy và tạo ra những kế hoạch để phong trào thi đua yêu nước
Giá trị lan tỏa trong toàn ngành.